Dự án nâng cấp tuyến đường bộ nối hai tỉnh Phú Yên và Gia Lai, đoạn qua tỉnh Phú Yên đã thi công được 80%.
Dự kiến cơ bản hoàn thành trong tháng 9 năm 2019.
Tuy nhiên do khó khăn về vốn nên dự án khó có thể hoàn thành đúng tiến độ so với dự kiến.
Dự án nâng cấp tuyến đường bộ nối hai tỉnh Phú Yên và Gia Lai được Thủ tướng Chính phủ đồng ý triển khai.
Theo hình thức hợp đồng xây dựng, chuyển giao bt.
Tỉnh Phú Yên tổ chức lập, phê duyệt dự án đầu tư và ký hợp đồng BT với nhà đầu tư từ ngày 19.
Khởi công ngày 6 tháng 7 năm 2015.
Dự án phân kỳ làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 có tổng vốn đầu tư 1.540 tỷ đồng.
Trong đó vốn trái phiếu chính phủ giai đoạn 2011-2015 là 55 tỷ đồng.
Vốn trái phiếu chính phủ giai đoạn 2016-2020 là 700 tỷ đồng.
Ngân sách địa phương 240 tỷ đồng và các nguồn vốn hợp pháp khác hơn 544 tỷ đồng.
Giai đoạn 2 được triển khai đoạn tuyến trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Nhằm phát huy hiệu quả đầu tư theo ý kiến giả soát, thẩm tra của Bộ Giao thông Vận tải.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, để hoàn thành giai đoạn 1 của dự án.
cần hơn năm trăm bốn mươi tỷ đồng từ nguồn vốn dự phòng ngân sách trung ương giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Để bảo đảm giao thông thông suốt, an toàn, thuận lợi trong việc đi lại.
Vận chuyển hàng hóa cho nhân dân trong mùa mưa lũ năm 2019.